Theo Ngân hàng Nhà nước, lãi suất bình quân các khoản vay mới hiện chỉ còn 6,4% một năm, giảm thêm 0,7% so với cuối năm 2023.
Nhiều ngân hàng đã tung ra các gói tín dụng với mức lãi suất hấp dẫn và tạo điều kiện để doanh nghiệp thuận lợi hơn trong việc tiếp cận với hồ sơ vay vốn.
Báo cáo của Ngân hàng Nhà nước cho biết, nếu như trong quý đầu tiên của năm, tăng trưởng tín dụng chỉ đạt 0,2.
thì sang quý 2 dự báo sẽ tăng tới 3,8%. Điều này kỳ vọng nguồn vốn cho sản xuất kinh doanh sẽ được đẩy mạnh khơi thông.
Thực tế cũng cho thấy nhiều ngân hàng đang liên tiếp đưa ra các gói tín dụng với lãi suất ưu đãi cho các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Những chỉ báo của các tổ chức kinh tế trong và ngoài nước đều đang cho thấy nền kinh tế đang vào nhịp phục hồi nhanh.
Lãi suất thấp, tín dụng cho sản xuất kinh doanh tăng nhanh không chỉ giúp phát huy vai trò hỗ trợ đà tăng trưởng.
Mà còn giúp các doanh nghiệp đón đầu xu hướng kinh tế phục hồi.
Tính đến hết tháng 3 năm 2024, Kho bạc Nhà nước đã huy động được 80.229 tỷ đồng, đạt 20,06% kế hoạch phát hành của năm 2024.
Toàn bộ trái phiếu do Kho bạc Nhà nước phát hành thông qua 18 đợt đấu thầu, tỷ lệ đấu thầu thành công đạt 65.
Lãi suất trúng thầu trái phiếu chính phủ do Kho bạc Nhà nước phát hành tại những phiên cuối cùng trong tháng 3.
Của kỳ hạn 5 năm, 7 năm, 10 năm.
Và 15 năm lần lượt là 1,47%, 2,02%, 2,42% và 2,8.
Mức lãi suất trúng thầu này có xu hướng tăng nhẹ so với tháng trước.
Trên thị trường thứ cấp, giá trị giao dịch trái phiếu chính phủ cũng có sự tăng trưởng.
Theo đó, tổng giá trị giao dịch trái phiếu chính phủ tháng 3 đạt trên 244.000 tỷ đồng.
Giá trị giao dịch bình quân phiên đạt hơn 11.600 tỷ đồng một phiên.
Thị trường chứng khoán đã có những tín hiệu khởi sắc và có thể nhận thấy.
Dòng tiền đang tập trung vào nhóm cổ phiếu của các doanh nghiệp vốn hóa lớn.
Chỉ mới qua quý đầu năm 2024, nhưng nền kinh tế đang có sự phục hồi rõ nét hơn.
Trong khi đó, thị trường chứng khoán cũng đã có sự tăng điểm mạnh với mức tăng bằng cả năm 2019.
Thanh khoản gia tăng mạnh trên thị trường, dòng tiền đang chủ yếu tập trung mạnh.
Vào các nhóm cổ phiếu của các doanh nghiệp vốn hóa lớn.
Thay vì những nhóm cổ phiếu vốn hóa nhỏ và vừa của những lần tăng trước đó.
Công ty cổ phần chứng khoán Sài Gòn Hà Nội.
SHS nhận định các doanh nghiệp lớn đã có vị thế nhất định, nền tảng tài chính tốt.
Vì thế, khi đã qua giai đoạn khó khăn, đến những giai đoạn thị trường phục hồi trở lại.
Những doanh nghiệp lớn sẽ luôn có xu hướng dẫn dắt về mặt thị trường.
Cước vận tải biển quốc tế tăng phi mã vẫn tiếp tục là vấn đề khó khăn của các doanh nghiệp xuất khẩu.
Tính tới thời điểm này, mức giá cước vận tải biển đã tăng hơn 70% so với cùng kỳ năm trước.
Còn nếu so với thời điểm trước dịch COVID-19, mức giá cước đã tăng lên đến 110.
Những tuyến đường có cước phí vận tải biển tăng cao nhất là châu Âu, Mỹ.
Chủ yếu do khủng hoảng ở khu vực Biển Đỏ vẫn chưa hạ nhiệt.
Hiện nay gần 90% khối lượng hàng hóa thương mại của Việt Nam được vận chuyển bằng đường biển.
Tuy nhiên, đội tàu của Việt Nam chủ yếu là tàu trọng tải nhỏ, do vậy việc phát triển đội tàu.
Container quốc gia, đội tàu bay chuyên chở hàng hóa, cũng như hiện đại hóa vận tải đường sắt.
Sẽ là giải pháp lâu dài giúp doanh nghiệp giảm sự ảnh hưởng từ những biến động thế giới.
Nâng cao sức cạnh tranh của doanh nghiệp và hàng hóa Việt Nam.
Mới đây, Ngân hàng Nhà nước đã trình Chính phủ đề xuất gia hạn thời gian trả nợ, giữ nguyên nhóm nợ.
Theo thông tư 02 thêm 6 tháng nữa thay vì kết thúc vào ngày 30 tháng 6 năm nay như dự kiến.
Việc gia hạn thông tư 02 được kỳ vọng tạo thêm điều kiện cho doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh.
Theo Ngân hàng Nhà nước, đến hết năm 2023, đã có gần 188.000 lượt khách hàng được cơ cấu lại.
Thời hạn trả nợ và giữ nguyên nhóm nợ với tổng giá trị nợ.
Gốc và lãi được cơ cấu hơn 183.000 tỷ đồng.
Được giãn hoãn nợ không chỉ giúp doanh nghiệp giảm bớt áp lực tài chính mà còn giúp tăng cơ hội tiếp cận vốn.
Bởi nếu bị chuyển sang nhóm nợ xấu thì doanh nghiệp sẽ khó có thể vay thêm vốn cho sản xuất.
Song song với việc gia hạn nợ, các ngân hàng vẫn phải trích lập dự phòng rủi ro đầy đủ cho các khoản nợ trong năm nay.
Các chuyên gia cho rằng cách thức này cũng đòi hỏi các ngân hàng phải tính toán.
Để bố trí nguồn lực phù hợp khi tái cơ cấu nợ cho doanh nghiệp.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến hết quý 1, xuất khẩu gỗ và lâm sản của Việt Nam.
Đã thu về 3,61 tỷ đô la Mỹ cùng nhiều tín hiệu tích cực tại các thị trường trọng điểm.
Thị trường Mỹ được đánh giá có dấu hiệu phục hồi với các chỉ số dự báo GDP thực tế sẽ tăng 2,2% trong năm 2024.
Nhu cầu mua sắm tiêu dùng được cải thiện.
Thị trường Hàn Quốc cũng đang tìm kiếm đối tác và nhà sản xuất tại các nước.
Đông Nam Á như Indonesia, Malaysia, Việt Nam mở ra nhiều cơ hội cho doanh nghiệp xuất khẩu sang thị trường này.
Thị trường EU cũng còn rất nhiều dư địa, đặc biệt là phân khúc nội thất phòng khách.
Với nhiều tín hiệu tích cực từ các thị trường xuất khẩu trọng điểm.
Ngành gỗ Việt Nam đang phấn đấu đạt kim ngạch xuất khẩu 14,1 tỷ đô la Mỹ trong năm 2024.
Thanh long là một trong những loại trái cây xuất khẩu chủ lực của Việt Nam.
Trước năm 2020, thanh long được mệnh danh là nữ hoàng của các loại trái cây.
Đỉnh điểm kim ngạch xuất khẩu đã đạt gần 1,3 tỷ đô la Mỹ vào năm 2018.
Thế nhưng 3 năm trở lại đây, xuất khẩu thanh long liên tiếp giảm.
Năm 2023 chỉ còn đạt trên 600 triệu đô la Mỹ.
Thị trường xuất khẩu thanh long đang cạnh tranh ngày càng gay gắt khi nhiều quốc gia khác như Trung Quốc.
Ấn Độ, Mexico đã trồng thành công loại quả này.
Năm 2021, Trung Quốc công bố đạt sản lượng 1,6 triệu tấn thanh long.
Cao hơn Việt Nam và trở thành nước có diện tích trồng thanh long lớn nhất thế giới.
Đây là một trong những nguyên nhân khiến cho xuất khẩu loại trái cây này của Việt Nam giảm mạnh.
Bởi 80% thanh long Việt Nam được xuất khẩu vào Trung Quốc.
Hiện bà con nông dân tại nhiều nơi đang nâng cao chất lượng và năng suất, mở rộng thị trường.
Cục Hàng không mới đây đã họp với các hãng hàng không để xem xét tăng chuyến bay.
Tăng chỗ nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng xem xét tăng thêm tải cung ứng trên các đường bay.
Từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đi các điểm có nhu cầu du lịch lớn như Đà Nẵng, Phú Quốc, Tuy Hòa, Bình Định, Cam Ranh.
Đặc biệt trong các ngày 27, 28 tháng 4 và mùng 1 đến mùng 3 tháng 5.
Theo đó, Vietnam Airlines dự kiến tăng khoảng 30 đến 40 chuyến bay một ngày và Vietjet Air tăng khoảng 80 chuyến bay một ngày.
Cục Hàng không Việt Nam cũng xem xét điều chỉnh tăng tham số tại Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Từ 37 chuyến một giờ lên 42 chuyến một giờ khung giờ ngày.
Và điều chỉnh tăng tham số tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất một số ngày cao điểm dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Từ 44 chuyến một giờ lên 46 chuyến một giờ khung giờ ngày.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế phát sóng hàng ngày với những tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý.